Thưa quý vị, trong chiều ngày 11 tháng 1, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc.
Chúc Tết toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Hưng Yên.
Sau khi nghe báo cáo về các mặt công tác của Công an tỉnh Hưng Yên trong năm 2000.
Đại tướng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích của cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên trong thời gian qua.
Gửi lời chúc sức khỏe và chúc mừng năm mới đến toàn thể tập thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Hưng Yên.
Đại tướng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, Công an tỉnh cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn và công tác phòng chống tội phạm.
Chú trọng kéo giảm tội phạm, xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, chú trọng xây dựng lực lượng công an xã.
Đảm bảo đời sống sinh hoạt và chế độ cho cán bộ chiến sĩ công an xã yên tâm công tác. Trước mắt chủ động nắm chắc tình hình, kết hợp thực hiện tốt đợt cao điểm.
Công trấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 theo chỉ đạo của Bộ.
Bảo đảm và thực hiện chế độ chính sách cho cán bộ, chiến sĩ và thân nhân.
Cũng trong dịp này, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn công tác cũng đã đến thăm, tặng quà thương binh Nguyễn Văn Dính.
Sinh năm 1962, trú tại phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Hiện là thương binh 61%, đã trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và bị thương ở Bản Kéo năm một nghìn.